Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam và công ty trách nhiệm hữu hạn văn hóa truyền thông New.
Có trụ sở tại thủ đô Hà Nội đã tổ chức trao quà, học bổng cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Kon Tum.
Chương trình đã trao 5 sổ tiết kiệm cho 5 em học sinh, mỗi sổ trị giá 5 triệu đồng, tặng 35 suất học bổng.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng và 100 phần quà, mỗi phần trị giá 600.000 đồng cho các trẻ em nghèo của tỉnh Kon Tum.
Đang sống ở các mái ấm tình thương, thôn làng vùng sâu vùng xa có nguy cơ bỏ học.
Và con em chiến sĩ biên phòng làm nhiệm vụ bảo vệ biên giới, hoàn cảnh khó khăn.
Những phần quà tuy nhỏ nhưng là nguồn động viên tinh thần đối với các em dịp đầu năm học mới.
Hôm nay cháu rất vinh dự được tham gia chương trình Thắp sáng ước mơ lần thứ ba.
Cháu rất vui vì đã được nhận một món quà lớn đối với mình.
Món quà giúp về mặt tinh thần và giúp cháu học tập tốt hơn.
Dạ, ước mơ sau này lớn lên của cháu là sẽ trở thành một người tốt và giúp đỡ các trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Cùng với tỉnh Kon Tum, chương trình sẽ tiếp tục trao các phần quà cho trẻ em khó khăn của tỉnh Đắk Lắk trong ngày 21 tháng 8.